Để hỗ trợ tỉnh Sơn La tiêu thụ nông sản, mới đây Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương đã có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La nhằm hỗ trợ tỉnh này xúc tiến tiêu thụ nông sản an toàn theo hình thức mới.
Tính đến năm 2020, tổng diện tích cây ăn quả trên địa bàn tỉnh ước đạt 80.515 ha, sản lượng quả ước đạt 343.783 tấn.
Ngoài quả tươi, Sơn La còn có các sản phẩm nông sản chế biến như chè khô, cà phê, tinh bột sắn, đường mía.
Tuy nhiên, việc tiêu thụ các sản phẩm nông sản của Sơn La gặp nhiều khó khăn, nhất là trong bối cảnh dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Dự kiến, Cục Xúc tiến Thương mại sẽ tiếp tục hỗ trợ tỉnh Sơn La tổ chức hội chợ thương mại nông sản vùng Tây Bắc và các phiên chợ hàng Việt về vùng cao huyện Quỳnh Nhai và Thuận Châu trong khuôn khổ chương trình cấp quốc gia về xúc tiến thương mại.
Ngoài ra, Cục cũng có kế hoạch hỗ trợ Sơn La thực hiện các chương trình tập huấn nâng cao năng lực phát triển thị trường, hướng dẫn doanh nghiệp tham gia các hoạt động xúc tiến thương mại trong và ngoài nước, hỗ trợ địa phương lựa chọn và xây dựng phát triển thương hiệu cho các mặt hàng nông sản thế mạnh.